Mình gần đây không dám mua đồ ăn sáng như xôi mặn, bánh mì thịt vì đòi hỏi nhiều đồ ăn đi kèm như pate, thịt, chả lụa rất mau hư trong thời tiết nóng như thế này. Chịu khó nấu vậy.
Việt Nam cần siết chặt các vấn đề cấp phép hoạt động cho các lĩnh vực ăn uống, y tế và giáo dục. Nhiều cá nhân tự phát mở kinh doanh chui các loại hình này trong khi chất lượng không đảm bảo.
An toàn thực phẩm liên quan trực tiếp tới tính mạng sức khỏe của mỗi người. Bên cạnh việc siết chặt công tác quản lý kiểm soát thị trường, thì vấn đề kinh doanh phải có đạo đức, phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật cũng là nội dung được nhiều cư dân mạng quan tâm.
Quý vị có chia sẻ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình.